Sở Giao thông Vận tải tp Hcm vừa có quyết định đình chỉ hoạt động hàng loạt bến thủy nội địa trên địa bàn thành phố.
Do các bến này đã hết hạn giấy phép hoạt động, không còn nhu cầu hoạt động.
Hiện thành phố có 8 bến thủy nội địa với chức năng là bến tập kết vật liệu xây dựng.
Tiếp nhận nhiên liệu của các doanh nghiệp trên địa bàn quận Thủ Đức, quận 7, huyện Nhà Bè bị đình chỉ.
Do hết hạn giấy phép hoạt động để đảm bảo an toàn lưu thông đường thủy và mỹ quan cho đô thị thành phố.
Sở Giao thông Vận tải thành phố yêu cầu trong 10 ngày kể từ ngày có quyết định.
Chủ các bến phải có trách nhiệm thanh thải biển báo hiệu, bích neo, chướng ngại vật trong phạm vi sử dụng vùng nước trước bến.